Liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang tòa án để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Nguyễn Thăng Long.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu 5 số 5, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Tiêu thụ nguồn xăng không có hóa đơn chứng tử do Mai Thị Dần.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc, thành phố Vũng Tàu cung cấp.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021.
Nguyễn Đức Dần, cháu chồng của Mai Thị Dần, đã mua tổng cộng hơn 7,4 triệu lít xăng.
Và hơn 2,1 triệu lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử nhập vào kho xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hạ Lộc.
Sau đó giao Lê Thị Thùy Linh, chú thành phố Vũng Tàu.
Liên hệ với một số đối tượng tại bảy đầu mối khác nhau ở các tỉnh phía Nam để mua xăng dầu không có hóa đơn.
Các bị can đã trốn thuế tổng số tiền hơn 15,2 tỷ đồng.
Ngày 2 tháng 3, Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Quyết định bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 7901S.
Và Nguyễn Văn Phiêu, chủ nhiệm Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình, thành phố Nha Trang để điều tra hành vi nhận hối lộ.
Trước đó cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm tỉnh Khánh Hòa 79.
Chiều ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định trên đến các bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can.
Qua khám xét, cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ nhiều tài liệu, đồ vật có liên quan.
Theo điều tra.
Hợp tác xã Vận tải Hòa Bình là cơ sở duy nhất tại tỉnh Khánh Hòa có chức năng sửa chữa, thiết kế, thi công.
Cải tạo các phương tiện cơ giới đường bộ theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế, gara của đơn vị này từ năm 2018 cho đến nay không còn hoạt động.
Để thực hiện việc cung cấp đăng kiểm cho các phương tiện cơ giới cải tạo với chức năng và nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Văn Phiêu đã cấu kết cùng nhau nhiều lần nhận tiền của nhiều chủ xe cơ giới để thực hiện các hành vi.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Để từ đó trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho xe cơ giới cải tạo.
Và sau đó đưa vào kiểm định cho phù hợp với thiết kế cải tạo.
Công an tỉnh Khánh Hòa xác định từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 1 năm 2022, Nguyễn Văn Phiêu và Nguyễn Hữu Trường đã nhận 109 triệu đồng của năm chủ phương tiện.
Để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo cho 8 xe ô tô. Vụ việc đang được tiếp tục được công an tỉnh Khánh Hòa điều tra mở rộng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa đấu tranh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Nguyễn Trí Học, sinh năm 1986, trú quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lợi dụng lòng tin của nhiều người và bỏ bọc hoàn hảo.
Và các mối quan hệ của mình, Nguyễn Chí Học đã kêu gọi đồng nghiệp, người quen và cả những người trên mạng xã hội đầu tư mua nhà gộp banh tại tp hcm và lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 16 tỷ đồng.
Trong quá trình làm việc tại một công ty bất động sản, đối tượng Nguyễn Chí Học đã sử dụng nghiệp vụ về môi giới, định giá bất động sản, hỗ trợ một số đồng nghiệp và đã từng giúp đỡ họ lướt sóng thành công nhiều lô đất.
Bằng hình thức tạo dựng được lòng tin trong một thời gian dài, đối tượng đưa ra thông tin giả rằng có mối quan hệ với nhiều người làm trong ngân hàng và lãnh đạo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó biết được các nguồn nhà giá sập hầm thấp hơn 20-30% so với giá thị trường hoặc nguồn nhà ngộp ben bị ngân hàng phát mại giá rẻ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vì tin tưởng nên nhiều người đã đầu tư.
Cùng làm việc với nhau nên là đối tượng cũng đã xây dựng cái lòng tin với tất cả những người khác.
Từ rất là lâu rồi.
Đấy, nên là khi mà nhìn vào thì đối tượng cũng là rất là tử tế, hiền lành và gia đình cũng rất có điều kiện.
Vậy nên là khi đối tượng mà trong một buổi gặp gấp thì chỉ đề cập vấn đề về đặt cọc nhà như vậy và cần huy động gấp một số tiền như vậy.
Thì dựa theo cái niềm tin đã có từ sẵn từ rất lâu rồi.
Thì tôi cứ vậy mà tôi chuyển tiền thôi.
Với thủ đoạn này, Học đã kêu gọi các đồng nghiệp khác cùng tham gia.
Góp vốn để đặt cọc mua lại những bất động sản với mức lợi là 3% dựa trên giá trị bất động sản.
Ban đầu, Học chỉ trả lợi nhuận đúng cam kết.
Đến khi số tiền lên đến hàng tỷ đồng thì bị đối tượng chiếm đoạt.
Xây dựng một vỏ bọc hoàn hảo, đối tượng đã chiếm trọn niềm tin của người bị hại.
Do đó nhiều người tham gia góp vốn cũng không hề biết bất kỳ thông tin về các căn nhà đã đầu tư.
Vì gần như là đặt niềm tin, đâm ra là truy vấn bạn những cái điều đó thì.
Nói là nó là bí mật trong cái vụ làm ăn đấy và bạn không thể tiết lộ được.
Và bạn dùng những hình ảnh của những người có ảnh hưởng cũng như là những người lại liên quan đến chính trị.
Để bạn ấy dập cái việc mà tò mò của mình.
Nên là nhiều khi mình cũng không có đề cập sâu quá được.
Bước đầu, cơ quan công an đã tiếp nhận đơn tố cáo của năm bị hại với số tiền bị chiếm đoạt trên 16 tỷ đồng.
Đánh vào tâm lý muốn đầu tư, lợi nhuận ban đầu hấp dẫn.
Cao gấp nhiều lần so với đầu tư các bất động sản.
Trên thị trường, nhiều người đã sập bẫy.
Hiện nay, những vụ việc lừa đảo bằng hình thức chiêu dụ đầu tư môi giới bất động sản đang diễn ra rất phổ biến.
Người dân cần nâng cao cảnh giác khi thực hiện giao dịch.
Bà con của chúng ta là hết sức là thận trọng, phải xác thực được cái tính thực tế của các cái dự án.
Tránh tin tưởng cũng như tránh cái việc mà bị những cái chiêu dụ của các đối tượng lừa đảo.
Nhất là những đối tượng lừa đảo đưa ra các dự án không có thật với hứa hẹn hoặc.
Là chuyển tiền lợi nhuận ban đầu rất lớn trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục thông báo cho những ai là bị hại.
Hoặc có liên quan đến vụ việc nêu trên, đề nghị liên hệ với phòng cảnh sát hình sự.
Số 47 Lý Tự Trọng, Đà Nẵng hoặc số điện thoại 0935 356 589 gặp điều tra viên để giải quyết.
Trong 2 tháng năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản của cả nước đạt khoảng.
6,28 tỷ đô la Mỹ.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong 2 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng nông lâm thủy sản.
Ước đạt gần 12 tỷ usd, giảm 16,8% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 2 tháng, xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt khoảng 6,28 tỷ usd, giảm 22.
năm so với cùng kỳ năm trước.
Nhập khẩu ước khoảng 5,72 tỷ usd, giảm 9,5%.
Xuất siêu.
559 triệu usd, giảm 68,5% so với cùng kỳ năm trước.
Về thị trường xuất khẩu, trong 2 tháng đầu năm.
Các thị trường xuất khẩu chủ yếu tập trung ở khu vực châu Á.
Chiếm 47,4% thị phần, tiếp đến là châu Mỹ 21,1%.
Châu Âu 13,4%, châu Đại Dương 1,4% và châu Phi 1,5%.
Trung Quốc đã trở lại là thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Đạt 1,27 tỷ usd, chiếm 20,2 thị phần.
Dữ liệu định kỳ của Tổng cục Thống kê cho hay.
Tháng 2 năm 2023, ước tính có khoảng 30.000 chiếc ô tô được nhập về cảng Việt Nam.
Tuy lượng xe nhập khẩu tăng hơn gấp đôi so với tháng trước.
Vào khoảng 14.457 chiếc trị giá 314,5 triệu usd.
Nhưng lại có giá trị kim ngạch thấp hơn, chỉ đạt 298 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, xe nhập khẩu về nước tháng 2 đã tăng gấp 2,1 lần tháng trước.
Nhưng tổng giá trị kim ngạch lại không cao.
Giá trị đơn chiếc trung bình của mỗi xe nhập trong tháng 2 năm 2023.
Chỉ đạt chưa tới 10.000 usd một chiếc.
Tương đương giá trị khai báo hải quan khoảng 230 triệu đồng một xe.
Như vậy, các nhà nhập khẩu ô tô trong tháng vừa qua.
Đã chủ yếu đưa về các dòng xe giá rẻ với số lượng lớn.
Về sản xuất nội địa, cơ quan thống kê cho hay.
Sản lượng xe ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước tháng qua.
Ước đạt 26.700 chiếc, tăng nhẹ 5,5% so với tháng 1 với 25.300 chiếc và giảm 4,5% so với cùng kỳ năm.

cơ quan thống kê cho hay sản xuất nội địa

Và trách nhiệm của công dân. Vì vậy, bà Đỗ Thị Nhài rất phấn khởi khi các ý kiến của người dân được lắng nghe trên tinh thần cầu thị.
Kỳ vọng và mong mỏi của bà Nhài cũng như đông đảo người dân.
Đó là lần sửa đổi luật đất đai này sẽ tháo gỡ được những vướng mắc đang tồn tại.
Từ đó thực hiện công bằng và hài hòa lợi ích trong quản lý và sử dụng đất.
Sớm giải quyết những căng thẳng xã hội do bất cập trong chính sách quản lý đất đai.
Qua cái đơn thư rồi là qua cái tiếp công dân.
Thì cũng thấy là có rất nhiều các cái tiêu cực và có hiện tại thì thực tế cũng đã thấy rất nhiều các vụ án.
Liên quan đến tham nhũng tiêu cực liên quan đến quản lý đất đai.
Và qua cái công tác tiếp dân thì thấy có rất nhiều các cái vụ việc khiếu nại tố cáo đông người.
Liên quan đến đất đai mà chúng ta cần phải sửa luật.
Phải có các cái quy chế, quy định cụ thể và nó phù hợp với cuộc sống.
Phù hợp với thực tế thì mới hạn chế được cái tham nhũng về đất đai.
Hạn chế được cái khiếu nại tố cáo kéo dài vượt cấp về liên quan đến đất đai.
Tôi mong muốn là luật đất đai sửa đổi lần này sẽ giúp giải quyết được hết những vướng mắc của người dân.
Nhất là về trình tự thủ tục hành chính liên quan đến đất đai.
Chúng tôi mong muốn làm sao cho nó đơn giản, gọn nhẹ, công khai và minh bạch.
Việc tổ chức lấy ý kiến nhân dân trong thời gian qua đã được tiến hành một cách dân chủ, công khai.
Đa dạng về hình thức và đảm bảo chất lượng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, sau khi tiếp nhận ý kiến đóng góp của nhân dân.
Việc tổng hợp các ý kiến này và nghiên cứu để tiếp thu, giải trình nhằm hoàn thiện dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Cần phải được thực hiện một cách nghiêm túc.
Phải tổng hợp thật kỹ, phải xem xét thật kỹ, bởi vì đây là những nhóm vấn đề nổi cộm.
Nó liên quan đến khá nhiều những cái nhóm đối tượng lợi ích và quyền lợi.
Thế cho nên là chúng ta cần phải làm rất kỹ để cái luật khi được ban hành.
Làm thế nào nó tạo ra được một cái hành lang rất thông thoáng.
Rất chặt chẽ và đảm bảo cho cái sự phát triển bền vững lâu dài.
Các cơ quan chức năng, các cái ban ngành, đoàn thể có liên quan.
Phải tiếp thu một cách nghiêm túc tất cả các ý kiến.
Anh phải lựa chọn, anh phải tập hợp, anh phải tổng hợp lại những ý kiến đó.
Và từ chỗ bắt đầu tập hợp rồi.
Lựa chọn rồi.
Và anh sẽ đưa về cho các cơ quan chức năng.
Và tùy theo cái trọng trách của mình.
Cái cương vị trách nhiệm của mình.
Rồi từng cơ quan chức năng một sẽ đi vào là từng vấn đề mà người dân đặt ra.
Những vấn đề gì cần phải bổ sung.
Những vấn đề gì cần tiếp tục kế thừa.
Người dân có thể tiếp tục góp ý kiến với 9 nội dung trọng tâm cho dự thảo luật đất đai sửa đổi đến ngày 15 tháng 3 tới đây qua các hình thức.
Gồm góp ý trực tiếp bằng văn bản.
Tổ chức các hội thảo.
Qua các cơ quan báo chí.
Góp ý trực tiếp thông qua website luatdatdai mong.
E gov vn. Tiếp theo xin mời quý vị.

Hoàng Trí kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với.
Tức của Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, theo số liệu vừa được Tổng cục Thuế công bố.
Hai tháng đầu năm, cơ quan quản lý thuế đã thanh tra, kiểm tra gần 3.600 doanh nghiệp.
Kiến nghị xử lý 10.151 tỷ đồng, cao gấp 2,6 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Cụ thể, tính từ đầu năm, ngành thuế đã thực hiện 3.596 cuộc thanh tra kiểm tra.
Đạt 4,5% kế hoạch năm 2023 với hơn 80.000 doanh nghiệp và bằng 83,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Đồng thời cơ quan thuế cũng đã kiểm tra được 41.844 hồ sơ khai thuế tại cơ quan thuế.
Bằng 64,9% so với cùng kỳ năm trước.
Sau thanh tra kiểm tra, tổng số tiền cơ quan thuế kiến nghị xử lý lên tới 10.151 tỷ đồng.
Tăng 162% so với cùng kỳ.
Đến cuối tháng 2, tổng số tiền đã nộp vào ngân sách là 1.339 tỷ đồng.
Trong đó, tổng số thu nợ thuế thực hiện trong tháng 2 ước đạt 3.100 tỷ đồng.
Và lũy kế 2 tháng đầu năm đã thu được 8.313 tỷ đồng.
Tính chung từ đầu năm, thu ngân sách nhà nước ước đạt 325.780 tỷ đồng.
Bằng 23,7 dự toán, tăng 16,7 so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó thu nội địa ước đạt 314.986 tỷ đồng, bằng 23,7% dự toán.
Liên quan đến việc trong thời gian gần đây.
Một số đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách giả mạo thông tin của các công ty quản lý quỹ.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước khuyến cáo các nhà đầu tư cần phải thận trọng về vấn đề này.
Theo cơ quan quản lý chứng khoán, thời gian gần đây.
Một số đối tượng đã sử dụng tên, logo, thông tin của một số công ty quản lý quỹ.
Cụ thể là giả mạo công ty cổ phần quản lý quỹ Dragon Capital Việt Nam.
Công ty cổ phần quản lý quỹ Vina Capital để lập các website, tài khoản mạng xã hội.
Như Facebook, Telegram nhằm thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhà đầu tư chứng khoán.
Ủy ban chứng khoán khẳng định các hành vi tung tin đồn sai sự thật.
Cấu kết lôi kéo người khác mua bán để thao túng giá chứng khoán là các hành vi bị cấm.
Theo quy định tại luật chứng khoán.
Do đó, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước khuyến cáo nhà đầu tư thận trọng.
Kiểm tra đối chiếu các thông tin trước khi giao dịch đầu tư.
Theo thông tin tại các trang điện tử hoặc tài khoản trên mạng xã hội.
Nhà đầu tư cũng có thể tìm hiểu về các dịch vụ sản phẩm đầu tư của các công ty quản lý quỹ.
Được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cấp phép tại trang điện tử của các công ty quản lý quỹ.
Nhằm theo dõi, đôn đốc chỉ đạo các đơn vị tập trung thực hiện 33 dự án trọng điểm thành phố năm 2025.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao cho Sở Giao thông Vận tải chủ trì giám sát.
Kịp thời tháo gỡ nhằm đảm bảo dự án thực hiện theo đúng tiến độ yêu cầu.
Trong danh mục 33 dự án, có 20 dự án đã có quyết định phê duyệt đầu tư như dự án Metro số 1.
Metro số 2, quốc lộ 50, vành đai 3 tp hcm, đoạn 3 đường vành đai 2, từ đoạn Phạm Văn Đồng.
Đến cột vượt Gò Dưa, nút giao An Phú, nút giao Mỹ Thủy, mở rộng xa lộ Hà Nội.
Và nhóm 13 dự án chuẩn bị đầu tư sẽ được thực hiện bằng nguồn ngân sách và đối tác công tư PPP.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao Sở Giao thông Vận tải thành phố là cơ quan thường trực.
Chủ trì theo dõi, đôn đốc sở ngành đơn vị liên quan thực hiện nhiệm vụ được giao.
Với các dự án giao thông trọng điểm, phối hợp với Sở Nội vụ kịp thời đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Khen thưởng các tổ chức cá nhân có liên quan hoàn thành tốt nhiệm vụ, đồng thời phê bình kiểm điểm trách nhiệm.
Đối với các tổ chức cá nhân thiếu tinh thần trách nhiệm, giải quyết công việc chậm trễ.
Làm ảnh hưởng tiến độ thực hiện các dự án theo kế hoạch đề ra.
Thưa quý vị, dịch vụ điện toán đám mây ở Việt Nam có khả năng đạt mức doanh thu lớn trong nhiều năm tới.
Thế nhưng doanh nghiệp Việt Nam vốn có xuất phát điểm chậm hơn quốc tế gần 10 năm.
Nên còn nhiều hạn chế so với các nhà cung cấp xuyên quốc gia ngay trên sân chơi nội địa.
Hợp tác xã Cloud được thành lập với khát vọng trở thành mô hình hợp tác điện toán đám mây.
Đột phá tại Việt Nam và tiên phong trên toàn thế giới.
Với xu thế phát triển hiện nay, cùng nhu cầu chuyển đổi số ở mọi ngành nghề.
Dịch vụ điện toán đám mây Cloud là cơ sở hạ tầng quan trọng nhất cho xã hội số 4.0.
Tuy nhiên hiện nay, doanh nghiệp Việt Nam chỉ chiếm khoảng 20% thị phần.
Còn 80% thị phần còn lại nằm trong tay các nhà cung cấp nước ngoài như Amazon Web Service.
Để góp phần tăng sức mạnh cho điện toán đám mây Việt Nam.
Mô hình hoàn toàn mới có tên Hợp tác xã Cloud sẽ ra mắt vào trung tuần tháng 3 này.
Đây là mô hình tổ chức kinh tế tập thể, đồng sở hữu và có tư cách pháp nhân.
Và hợp tác tương trợ lẫn nhau trong hoạt động kinh doanh, sản xuất do VinaCIS Group.
Sáng lập và đóng góp nền tảng Ibiza quản trị theo thời gian thực.
Trong giai đoạn mới hình thành, các đơn vị đồng hành cùng hợp tác xã Cloud.
Có những tên tuổi đáng chú ý như Viettel IDC, Amtech, Vietfiber, Lenovo, Dell and ADG.
Bước đầu dự án mong muốn kêu gọi đầu tư 1.000 máy chủ và phát triển 1.000 đại lý.
Phục vụ 50.000 đơn vị doanh nghiệp.

Nhân sử dụng dịch vụ hạ tầng công nghệ viễn thông vận hành các phần mềm.
Nền tảng số phục vụ cho hoạt động kinh doanh.
WLB, hộ chiếu Logistics Thế giới, là một sáng kiến toàn cầu do Dubai dẫn đầu.
Được thiết kế nhằm tạo thuận lợi cho dòng chảy thương mại thế giới.
Và đã bổ sung cho Việt Nam vào danh sách các trung tâm logistics và thương mại của khu vực.
Đồng thời chào đón 22 doanh nghiệp tham gia.
Với việc tham gia vào chương trình, các doanh nghiệp tổ chức của Việt Nam.
Kỳ vọng sẽ thu được những lợi ích đáng kể trong hoạt động vận tải hàng hóa.
Dịch vụ logistics, cùng với đó mở rộng hoạt động kinh doanh.
Góp phần giảm chi phí, nâng cao sức cạnh tranh của hàng hóa, dịch vụ xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Thuộc nhóm 25 nền kinh tế có tính cạnh tranh cao trên thế giới.
Và lợi thế địa lý nằm ở khu vực giao thoa ba khu vực châu Á, châu Âu, châu Phi.
UAE là điểm trung chuyển quá cảnh hàng hóa quan trọng trên con đường liên vận chuyển quốc tế.
UAE hiện cũng là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam tại khu vực Tây Á.
Với mặt hàng chủ yếu là hàng điện tử và linh kiện.
Máy móc thiết bị, giày dép, dệt may, hàng rau quả, hạt tiêu, gạo.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới đang gặp nhiều khó khăn chung.
Những thị trường mới như Trung Đông được coi là có nhiều tiềm năng để Việt Nam khai thác đẩy mạnh.
Tham gia WLP, hội chiếu logistics thế giới.
Các tổ chức doanh nghiệp kỳ vọng sẽ thúc đẩy hơn nữa thương mại với đối tác UAE.
Qua đó hướng tới các đối tác khác ở khu vực vùng vịnh. Hiện nay ví dụ như máy bay cái Vietjet chỉ bay cách 6 tiếng trở lại thôi, 6 tiếng trở lại thôi, bay tuyến đường ngắn thôi. Bây giờ chúng tôi muốn bay tuyến đường dài, muốn phát triển cái sản phẩm đi Mỹ, đi châu Âu ví dụ.

Thì bên Dubai làm rất tốt cái này. Điểm mấu chốt của WLP là sự vận hành theo mô hình hub, trung tâm kết nối của từng quốc gia thành viên.
Trong đó có Việt Nam, với vị trí chiến lược là một trung tâm trung chuyển và sản xuất của khu vực.
Đại diện WLP tại Việt Nam cho rằng Việt Nam sẽ là hub quan trọng thuộc mạng lưới WLP.
Các doanh nghiệp tổ chức có thể tham gia WLP với hai tư cách, hội viên hoặc đối tác.
Trong đó hội viên là các doanh nghiệp, đối tác là các cơ quan thuộc chính phủ hoặc các cơ quan liên quan.
Về hội viên thì họ nhận được các ưu đãi do chính sách các đối tác của mình.
Trong hệ sinh thái của mình hoặc ngoài hệ sinh thái của một quốc gia.
Gồm các ưu đãi làm sao để giảm chi phí, tiết kiệm thời gian và tạo điều kiện tiếp cận thị trường.
Còn đối với đối tác là những cơ quan chính phủ thì cái quan trọng nhất là tạo điều kiện cho họ.
Để hút được hàng, giữ chân được khách hàng đang làm việc với họ.
Theo đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam, hiện các ứng dụng hộ chiếu logistics thế giới.
Đã chiếm tới 47% tổng kim ngạch thương mại thế giới và tất cả các châu lục đều có các quốc gia.
Các hub tham gia. Đặc biệt trong khu vực châu Á đã có Trung Quốc và các nước trong khu vực ASEAN.
Việc tham gia cái mạng lưới này thì rất là đơn giản đấy, chỉ cần quét một cái QR code, đúng không? Nhập một vài cái thông số.
Là mình đã sign up cho cái chương trình này rồi. Thế và như vậy nó được cởi mở cho tất cả các bên.
Thế thì cái việc mà chúng ta có thể hưởng lợi được nó thì ngay từ cái việc đầu tiên.
Chúng ta sẽ tăng ra tham gia chương trình này và càng sử dụng nhiều.
thì chúng ta càng được hưởng lợi được nó
Những cái lợi ích nó gia tăng hơn. Như là đại diện của WMP họ có chia sẻ ấy.
Thì với cái việc mà mỗi một doanh số hàng năm mà chúng ta vượt lên được 5% so với năm trước.
Thì chúng ta nâng được bậc, và nâng được bậc thì chúng ta được hưởng những cái lợi ích phụ thêm.
Và cái lợi ích đấy thì nó lại mang lại cái giảm chi phí cho mình.
Theo các chuyên gia, cần có thời gian để đánh giá hiệu quả của các doanh nghiệp tham gia chương trình.
Và cũng còn một số vấn đề cần lưu ý khi áp dụng hộ chiếu logistics thế giới WLP.
Vào thực tiễn tại Việt Nam.
Tuy nhiên, trở thành thành viên của WLP đang là cơ hội để Việt Nam phát huy được hiệu quả.
Mạng lưới logistics sẵn có và cơ hội trở thành đầu mối mạng lưới logistics trong khu vực.
Thưa quý vị, dù đã có nhiều cảnh báo nhưng tình trạng các sàn forex đầu tư tiền tệ.
Chứng khoán quốc tế ngày càng tăng cường dọi bơm, mời gọi, dụ dỗ nhà đầu tư tham gia.
Do đó cần phải có chế tài xử phạt mạnh tay hơn nữa.
Không chỉ vậy, cần có giải pháp siết chặt quản lý phần gốc là dòng tiền chảy vào các sàn giao dịch này.
Nhằm giảm thiểu được những giao dịch trái phép trên sàn Forex.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Hiện nay các quy định pháp luật đã có mức xử phạt đối với các hoạt động kinh doanh, đầu tư forex.
Nhưng chủ yếu chỉ tập trung xử lý các đối tượng cầm đầu là chính.
Trong khi đó, mạng lưới hoạt động rộng rãi là nhờ vào những người môi giới.
Nhưng những đối tượng này thường ít bị xử phạt hoặc nếu có cũng chỉ bị phạt rất nhẹ so với hậu quả gây ra.
Do đó cần xem xét bổ sung các quy định để có hình thức xử phạt mạnh hơn từ mức phạt tiền đến xét xử hình sự.
Hiện nay là các cái đối tượng mà môi giới cũng như là các cái chân rết của cái mạng lưới hoạt động này vẫn hoạt động thường xuyên, vẫn hoạt động thường xuyên và.
Rất ít các trường hợp bị xem xét xử lý vi phạm trách nhiệm, xử lý vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính.
Và cũng rất hiếm trường hợp mà bị khởi tố hình sự với các cái dấu hiệu tội phạm có liên quan.
Theo tôi là cũng các cơ quan chức năng cũng cần xem xét lại để quy định rõ hơn trong cái việc mà đối với xem xét xử phạt.
Đối với các cái người mà chúng ta môi giới hoặc là các cái người mà chúng ta có hoạt động kinh doanh đa cấp.
Hoặc là dẫn dụ hoặc là chào mời hoặc các bạn nhân viên thì chúng ta cũng cần xem xét để có những cái quy định cụ thể rõ ràng hơn.
Để các cơ quan chức năng trong các trường hợp mà xem xét áp dụng cũng có một cái hành lang pháp lý rõ ràng hơn.
Bên cạnh đó, ngân hàng nhà nước cùng với các ngân hàng thương mại cần tăng cường hơn nữa.
Kiểm soát dòng tiền chảy vào các sàn forex trái phép.
Nếu các giao dịch thông thường thì ai cũng sẽ ghi nội dung cụ thể.
Nhất là với số tiền lớn như thanh toán tiền nhà, mua bất động sản, mua xe.
Còn với những giao dịch đầu tư tiền ảo, đánh forex thông thường không ghi rõ nội dung.
Chính những giao dịch không ghi cụ thể thì đa phần đó chính là những giao dịch đáng ngờ, giao dịch chui.
Ở thời điểm hiện tại thì theo tôi thấy là nó chỉ tập trung vào câu chuyện giải quyết sự vụ.
Tuy nhiên, nếu mà đứng dưới góc độ kiểm soát thì chúng ta cần ngân hàng chủ động hơn.
Có nghĩa là gì? Họ cũng hoàn toàn có thể là giám sát ngay cái việc là chuyển tiền ngay từ đầu.
Thông qua các cái nội dung chuyển tiền, các cái tài khoản nhận hoặc là các cái tần suất giao dịch liên tục.
Thì họ cũng có thể phát đi những cái cảnh báo, đồng thời cũng có thể là thông báo đến khách hàng.
Cũng như là các bên liên quan trong cái việc là hỗ trợ phối hợp với nhau ngay từ đầu vào.
Thì khi đó chúng ta mới giảm thiểu cái tác hại, đừng để cái sự việc mà nó xảy ra rồi chúng ta mới bắt đầu đi điều tra.
Tuy nhiên, khó có giải pháp nào giải quyết được tình trạng lừa đảo qua các sàn giao dịch forex.
Một cách triệt để nếu người dân không tự trang bị kiến thức cho mình.
Trước hết mình phải làm cái công tác tuyên truyền một cách rõ ràng, đầy đủ và làm sao để cho khách hàng.
Những cái người xung quanh họ hiểu ít nhất Forex nó như thế nào và ít nhất ở Việt Nam chúng ta hiện tại.
Không có cái khung pháp lý hoặc là các cái quy định về mặt pháp luật chưa cho phép giao dịch các cái hình thức ngoại hối.
Ngoài ngân hàng và các tổ chức tài chính phi ngân hàng được ngân hàng nhà nước cấp phép.
Có rất nhiều những cái mà để cho chúng ta là nhận biết, ví dụ giống như là thường những cái sàn giao dịch kiểu đó là họ sẽ không có giấy phép.
Hoặc là nếu mà có chăng thì đó là những cái giấy phép chả liên quan gì cả.
Yếu tố thứ hai đó chính là chúng ta sẽ xem cái lịch sử của sàn giao dịch.
Thông thường những lịch sử của những sàn giao dịch có dấu hiệu lừa đảo đều không tồn tại quá một năm.
Thậm chí một năm là tôi thấy là còn tương đối nhiều chứ, bởi vì bình thường họ chỉ.
Tồn tại được vài tuần cho đến vài tháng thôi.
Theo các chuyên gia, việc thiếu công cụ quản lý các kênh đầu tư mới dẫn tới rủi ro cho các nhà đầu tư.
Điều này đặt vấn đề cho các cơ quan quản lý làm sao nhanh chóng đưa ra khung pháp lý cho các hoạt động đầu tư mới.
Kịp thời cảnh báo những rủi ro mà nhà đầu tư có thể đối mặt.
Cũng như hình thức phạt nặng đối với những đối tượng cố tình dựa vào kẻ hở pháp luật nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.